Thông tin về vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào trưa nay.
Trên tuyến đường Nghi Sơn Sao Vàng, địa bàn huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Khiến ít nhất ba người tử vong.
Vào khoảng 11 giờ trưa nay trên tuyến đường Nghi Sơn Sao Vàng, xe ô tô đang lưu thông.
Bị xe tải lật đổ đè bẹp. Trên xe có 4 người, trong đó có một trẻ em.
Ba người lớn trên xe đã tử vong tại chỗ, cháu bé bị thương nặng đang được cấp cứu.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng khẩn trương điều tra làm rõ.
Chiều cùng ngày, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã có công điện khẩn.
Đề nghị tỉnh Thanh Hóa có biện pháp khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này.